Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa xét xử các bị cáo gồm Nguyễn Xuân Nam.
Về hành vi giết người và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Hoàng Văn Mạnh về hành vi giết người.
Và Trần Quốc Đạt về hành vi che giấu tội phạm. Cả ba đều trú tại thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn cá nhân nên khoảng vào tối ngày 4 tháng 1 tháng 11 năm 2000.
Nguyễn Xuân Nam cùng Hoàng Văn Mạnh và Trần Quốc Đạt đến nhà anh Trần Anh Tuấn, trú tại phường Đồi Cung.
Thành phố Vinh để nói chuyện. Tại đây, Nam và anh Tuấn tiếp tục cãi cọ to tiếng với nhau.
Bất ngờ Nam dùng khẩu súng K54 bắn anh Tuấn nhưng không trúng. Tuấn lao đến giằng khẩu súng trên tay Nam.
Hai bên giằng co, bất ngờ Súng cướp cò, viên đạn trúng vào bụng của chị Hằng, vợ anh Tuấn đang đứng gần.
Khi Tuấn giằng được khẩu súng thì Nam, Mạnh và Đạt bỏ chạy.
Trên đường chạy, Hoàng Văn Mạnh dùng khẩu súng tự chế loại bắn đạn hoa cải bắn về phía anh Tuấn đang truy đuổi.
Tuy nhiên, đạn đã trúng vào hai công nhân vệ sinh đang ngồi nghỉ ở ven đường.
Vụ việc đã khiến chị Hằng, vợ Tuấn tử vong trên đường đi cấp cứu. Hai công nhân môi trường bị thương, phải điều trị tại bệnh viện.
Tại phiên tòa, sau khi xem xét các tình tiết, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Xuân Nam 15 năm tù về tội giết người.
Một năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Tổng hình phạt là 16 năm tù.
Hoàng Văn Mạnh phải nhận mức án là 13 năm tù về tội giết người, Trần Quốc Đạt 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo và thử thách 12 tháng về tội che giấu tội phạm.